Vụ án tạm giữ Hoàng Văn Tính, tài xế xe Thành Bưởi để điều tra về hành vi gây tai nạn giao thông đường bộ. Vụ tai nạn này xảy ra vào khoảng 2 giờ 40 phút sáng nay.
Hoàng Văn Tính điều khiển xe khách của nhà xe Thành Bưởi chở theo 34 hành khách.
Lưu thông trên quốc lộ 20 hướng Đồng Nai đi Lâm Đồng.
Khi đến km số 48 xã Phú Vinh, huyện Định Quán đã đâm vào đuôi xe tải.
Đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Sau đó xe khách tiếp tục lấn sang trái đâm trực diện vào ô tô 16 chỗ.
Do tài xế Nguyễn Văn Cảnh chú tại tỉnh Bình Thuận điều khiển theo chiều ngược lại.
Cú đâm mạnh khiến 4 người tử vong tại chỗ, 5 người bị thương, hai xe ô tô hư hỏng nặng.
Còn liên quan đến một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khác xảy ra tại tỉnh Hà Giang.
Khiến 6 người thương vong, Ban An toàn giao thông tỉnh Hà Giang cho biết.
Cơ quan chức năng đã xác định nguyên nhân ban đầu là do người điều khiển xe mô tô.
Biển kiểm soát 23G1 15220 vượt xe không đảm bảo an toàn.
Cụ thể vào khoảng 20 h ngày 29 tháng 9 tại km 60 800 trên tuyến quốc lộ 2 Hà Giang Tuyên Quang.
Xe máy biển kiểm soát 23D1 34349 chở ba người trên xe va chạm mạnh với xe máy biển kiểm soát 23G1 15220.
Cũng chở theo ba người. Hậu quả khiến hai người tử vong tại chỗ, một người tử vong khi đang cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Bắc Quang và ba người khác bị thương. Tất cả các nạn nhân đều còn rất trẻ.
Trận mưa lớn từ đêm 27 đến ngày 28 tháng 9 trên địa bàn tỉnh Sơn La đã gây ra thiệt hại.
Về người và ảnh hưởng đến đời sống sản xuất.
Nhà cửa của nhân dân, đặc biệt nước lũ đã cuốn trôi 3 người.
Vào ngày 28 tháng 9 tại bản Đung, xã Mường Lang, huyện Phù Yên, ba người gồm bà Hà Thị Liếng.
Bà Hà Thị Nà và cháu Hà Hải Đăng đang đứng bên mép suối thì bất ngờ đất đá trên ta luy sạt xuống.
Khiến ba người bị lũ cuốn trôi. Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Phù Yên.
Và các lực lượng chức năng khác cùng với hơn 100 người đã triển khai biện pháp tìm kiếm người bị vùi lấp.
Lũ cuốn trôi. Đến ngày hôm nay đã tìm thấy thi thể của ba nạn nhân.
Hiện lực lượng chức năng đã hoàn tất các thủ tục bàn giao thi thể của các nạn nhân cho gia đình đưa về nhà lo hậu sự.
Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam hai đối tượng.
Trần Văn Việt và Trần Quốc Huy cùng chú tại huyện Cao Lãnh để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Trước đó vào tháng 7 năm 2020, do mâu thuẫn trong lúc đánh bạc, nhóm của Huy và Việt cùng một số đối tượng có liên quan.
Đã bắt Phạm Hữu Trí, Nguyễn Văn Ngoãn Em và Nguyễn Văn Hạnh đến khu vực đất trống ở địa phận ấp 2 xã Mỹ Hiệp, huyện Cao Lãnh.
Để hành hung và cướp tài sản với tổng số tiền 160 triệu đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố 8 bị can.
Và bắt tạm giam 6 bị can để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản, đồng thời khởi tố 2 bị can về tội đánh bạc.
Nguyễn Minh Tân, sinh năm 1991, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ đầu tư xây dựng Linh Yến Phi.
Có địa chỉ trên đường Trần Quang Diệu, khóm 10, phường 1, thành phố Bạc Liêu, vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Tân đã thành lập nhiều công ty và chi nhánh công ty nhưng thực tế không hoạt động.
Vào năm 2022, Tân lợi dụng tư cách pháp nhân của công ty Linh Yến Phi đưa ra nhiều thông tin gian dối.
Như cho vay đáo hạn ngân hàng, đóng thuế dự án, trả tiền phiếu thu mua tôm để huy động vốn của khách hàng, sau đó chiếm đoạt.
Quá trình khám xét nơi làm việc của Tân, lực lượng công an thu giữ 8 bộ máy tính để bàn.
Hai máy tính xách tay chứa nhiều nội dung liên quan đến hoạt động phạm tội, hai mã tấu, một dao bấm và một số tăng vật khác có liên quan.